Các cơ sở y tế trong việc đảm bảo nguồn nhân lực và mức độ an toàn.
Cũng như các hỗ trợ thiết thực đã giúp người dân cảm thấy an tâm để tiến hành thăm khám, điều trị.
Chiều ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp về hành vi thông tin sai sự thật về đại dịch COVID-19.
Trên mạng xã hội Facebook.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện 3 trường hợp sử dụng tài khoản Facebook đăng tải thông tin.
Chia sẻ, bình luận có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua xác minh, lực lượng chức năng đã xác định nội dung của các thông tin mà các trường hợp trên.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 đăng lên là sai sự thật, vi phạm quy định về quản lý.
Cung cấp sử dụng dịch vụ internet, thông tin trên mạng và đưa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính các trường hợp trên.
Với tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời yêu cầu gỡ bỏ ngay toàn bộ thông tin sai sự thật trên tài khoản Facebook cá nhân.
Và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị và các bạn, từ xưa tới nay, hình ảnh người thầy vẫn luôn là chuẩn mực của cái hay, cái đẹp, mực thước.
Nghiêm túc để các em học sinh có thể noi theo.
Chính vì vậy mà thầy cô không chỉ là người truyền đạt kiến thức mà còn được coi là những kỹ sư tâm hồn với nhiều nhiệm vụ trồng người thiêng liêng.
Thế nhưng trong những ngày vừa qua, chúng ta đã liên tiếp phải chứng kiến những câu chuyện lùm xùm xung quanh văn hóa ứng xử.
Giữa giáo viên và học sinh khi dạy và học trực tuyến.
Tuy chỉ là những câu chuyện cá biệt thôi nhưng cũng đã khiến cho chúng ta phải suy ngẫm rất là nhiều.
Là cái ốc trâu nói hoài nó già già rồi cũng không làm, cứ giảng cho thằng này thằng kia không nghe rồi cứ y chang.
Để em chỉnh lại.
Tại sao không làm?
Dạ, để em chỉnh lại thầy.
Tại sao không làm?
Đây là đoạn hội thoại giữa giảng viên Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh và sinh viên ngay tại lớp học online.
Trước đó, trên các trang mạng xã hội cũng xuất hiện nhiều clip liên quan tới việc giảng viên mắng sinh viên và đuổi sinh viên ra khỏi lớp.
Sinh viên văng tục và xúc phạm thầy giáo.
Những ngôn từ, thái độ hoàn toàn không phù hợp trong văn hóa giao tiếp giữa thầy và trò.
Có lẽ một phần tôi nghĩ là cũng có thể là do học online.
Cô với trò cách xa nhau qua một cái hệ thống máy tính hay gì đó, hay là có một cái câu chuyện gì đó mà chúng ta cần phải làm rõ.
Nhưng cách ứng xử này là không thể nào chấp nhận được khi cô thầy không ra cô thầy, trò không ra trò.
Và rõ ràng chúng ta phải làm rõ cái công việc này, cái câu chuyện này.
Theo các chuyên gia tâm lý, trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng hiện nay, cả người dạy và người học đang gặp phải vấn đề về tâm lý.
Khi dạy trực tuyến, giảng viên phải chuẩn bị nhiều nội dung.
Cố gắng duy trì sự tập trung và tham gia của sinh viên khiến tiêu hao nhiều năng lượng.
Do đó, khi dạy trực tuyến kéo dài cũng khiến giáo viên đối mặt với nguy cơ kiệt sức.
Chính những cái yếu tố khách quan và chủ quan như vậy nó gây ra một cái sự ức chế nhất định đối với cả giáo viên.
Thế nhưng mà bạn phải nhớ rằng là nếu bạn ức chế và bạn để cảm xúc của bạn chạy theo cái ức chế đấy.
Thì bạn sẽ làm hỏng cái công việc, đúng không? Hỏng cái nhiệm vụ và cái mục tiêu lên lớp của bạn.
Thế cho nên là một cái tâm thế tốt, một tâm thế tốt, một cái sự thoải mái và khỏe khoắn cả về thể chất và cả về tinh thần.
Thì sẽ giúp cho giáo viên làm sao ạ? Ổn ngay từ cái giây phút đầu tiên khi mà bước vào lớp.
Cái sự bức xúc nó xảy ra là đang dạy học mất mạng, đang dạy học có sự trục trặc về máy móc.
Đang dạy học có những vấn đề gì nó ảnh hưởng.
Một lần, ok, hai lần, đến lần thứ ba thì bức xúc lắm.
Và chính vì sự bức xúc đó, nếu mà bản thân thầy không giữ được một cái sự bình tĩnh.
Bản thân trò không giữ được một cái bình tĩnh, có thể xảy ra những xung đột.
Còn đối với học sinh, sinh viên hiện cũng đang ở thời kỳ đầy thách thức.
Bị cô lập trong thời gian dài, không được đến trường, thiếu các hoạt động giải trí.
Nhiều em có các dấu hiệu chán nản, lo lắng, giảm hứng thú, mất tập trung, mệt mỏi, khó giữ được cảm xúc.
Chính vì vậy, để giúp các em vui học thì giảng viên là người cần tạo những giá trị tích cực trong tương tác dạy học trực tuyến.
Khi mà đã là học sinh, đúng không ạ? Bao giờ.
Chúng ta cũng mong muốn nhận được cái sự thừa nhận hay cái sự ghi nhận hay cái sự đánh giá và quan tâm của thầy cô đối với cả mình.
Học sinh từ tất cả các cấp học đều giống nhau như thế.
Chính cái sự cố gắng của chúng ta, chính sự nỗ lực của chúng ta, tình yêu và trách nhiệm của chúng ta với giờ học ấy.
Không cần phải cầu kỳ, đúng không ạ?
Một cách chân thực nhất, học trò sẽ cảm nhận được cho dù các bạn ấy ở cái khoảng tuổi nào.
Cho nên bầu không khí tâm lý sư phạm của lớp học, nhưng cái bầu không khí đấy nó phải mang cái tính mô phạm.
Tôi vẫn cứ nói thầy phải ra thầy và trò phải ra trò.
Chúng ta muốn trò ra trò trước thì chúng ta phải làm gương, bởi vì chúng ta là người lớn.
Thầy giáo, học sinh, những người liên quan trong các clip ứng xử không đúng chuẩn mực đều đã lên tiếng xin lỗi và thừa nhận sai lầm của mình. Sẽ có những hình thức khiển trách, kỷ luật phù hợp.
sẽ có những hình thức khiển trách kỷ luật phù hợp
thế nhưng để những câu chuyện buồn này không còn xảy ra
thì thiết nghĩ chúng ta cần thêm một bộ quy tắc về ứng xử trên môi trường dạy học trực tuyến
Camera IP Hikvision. Nếu có sử dụng, đơn vị cần thực hiện cập nhật phần mềm, tách riêng giải mạng dùng cho camera và hạn chế truy cập đến các giải mạng khác.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp cũng được khuyến nghị tăng cường giám sát và sẵn sàng phương án xử lý khi phát hiện có dấu hiệu bị khai thác, tấn công mạng.
Đồng thời thường xuyên theo dõi kênh cảnh báo của các cơ quan chức năng và các tổ chức lớn về an toàn thông tin để phát hiện kịp thời các nguy cơ tấn công mạng.
Cũng liên quan đến vấn đề an ninh mạng thì báo Lao động số.
Ra ngày hôm nay có bài viết với nhan đề "Bảo vệ dữ liệu cá nhân trên không gian mạng, tăng mức xử phạt để ngăn ngừa tội phạm".
Bài viết dẫn nhận định của Bộ Công an liên quan đến dự thảo về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh mạng đang được lấy ý kiến lần hai.
Rằng an ninh thông tin, an ninh dữ liệu đã được quan tâm nhưng chưa có chế tài xử lý.
Chính vì vậy mà vẫn xảy ra tình trạng dữ liệu thông tin cá nhân bị sử dụng, đánh cắp, công khai, trao đổi, giao bán nhằm trục lợi, chào mời khách hàng sử dụng các loại hình dịch vụ.
Phân tích cụ thể, bài viết tiếp tục dẫn nhận định của Bộ Công an về thực trạng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân từ số chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hòm thư điện tử, số điện thoại trên Internet là khá dễ dàng.
Tuy nhiên, trong nhiều vụ việc, bên xử lý dữ liệu cá nhân lại rất khó xử lý do thiếu chế tài. Dự thảo nghị định lần này sẽ tạo ra khung xử lý.
Với những hành vi tương tự. Nghị định thì cũng đã nâng cấp những chế tài áp dụng xử phạt bổ sung đối với các vi phạm về dữ liệu cá nhân.
Đối với bên xử lý dữ liệu cá nhân vi phạm nhiều lần gây hậu quả, Bộ Công an đề xuất căn cứ tính chất mức độ vi phạm, tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm hành chính.
Còn bị áp dụng một hoặc nhiều hình thức xử phạt bổ sung như tước quyền sử dụng giấy phép, giấy chứng nhận, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Thưa quý vị và các bạn, như phóng sự chúng ta vừa theo dõi ở phần trên về một câu chuyện thực tế trong giai đoạn nhiều địa phương triển khai học trực tuyến.
Và báo Đại biểu Nhân dân ngày hôm nay thì cũng đã có bài viết đề cập phân tích về việc ngành giáo dục cần phải nghiên cứu tổng kết, đánh giá những mặt được và chưa được của phương thức dạy học này.
Từ đó thì có những giải pháp đảm bảo chất lượng giáo dục.
Để chuẩn bị cho dạy học trực tuyến.
Báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ đã trình ban hành theo thẩm quyền nhiều văn bản quy phạm pháp luật, văn bản chỉ đạo điều hành, hướng dẫn tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong toàn ngành.
Dẫu có nhiều lúc lo lắng căn bệnh của chồng trở nặng khi làm việc với cường độ cao, nhưng khi thấy anh luôn miệt mài chăm lo cho bà con, chị càng tin tưởng và đồng hành cùng anh san sẻ yêu thương đến mọi người.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại